Thực phẩm chức năng để lọc phổi, thải độc, truyền vi chất, tế bào gốc được quảng cáo tràn lan trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, các bác sĩ cho rằng thực phẩm chức năng chỉ giảm phần nào triệu chứng mệt mỏi, đau đầu.
Bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng phòng khám hậu covid mười chín của Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm khẳng định.
Truyền vi chất không thể trị hết hậu covid mười chín.
Bác sĩ Vinh cho biết, truyền vi chất là để bổ sung năng lượng chung cho cơ thể, giúp người mệt thì khỏe hơn một chút.
Nhiều nơi quảng cáo truyền vi chất có thể chữa hậu covid mười chín là không đúng.
Đồng quan điểm với bác sĩ Vinh, một bác sĩ tại Trung tâm Phục hồi chức năng vật lý trị liệu và tâm lý trị liệu.
Sau nhiễm covid mười chín, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp hcm nói rằng.
Truyền vi chất thực tế chỉ có thể hỗ trợ sức khỏe, giúp người bệnh bớt mệt mỏi, không phải để điều trị hậu covid mười chín.
Tại các bệnh viện, giá một lần truyền vi chất giao động từ khoảng 200.000 đến 300.000 đồng.
Sau khi truyền xong, người bệnh có thể cảm thấy đỡ mệt hơn, nhưng không thể khỏe ngay lập tức.
Vị bác sĩ này nói, khi bệnh nhân được truyền vi chất thì bác sĩ phải bảo đảm an toàn cho họ.
Cân nhắc tính toán các nguy cơ có thể xảy ra như sốc phản vệ.
Nếu không lường trước các tình huống, nắm tình hình sức khỏe bệnh nhân.
thì khi xảy ra sốc phản vệ, bệnh nhân có thể tử vong.
Ông cũng cho biết không có thuốc nào có thể lọc phổi sau khi mắc covid mười chín.
Thể tích lồng ngực bệnh nhân giảm xuống, cộng thêm yếu tố tâm lý của bệnh nhân.
Sợ hãi nhiều, dẫn đến những triệu chứng như mệt mỏi, khó thở, đau đầu, nhức mỏi, chán ăn.
Muốn biết phổi có thực sự ảnh hưởng do mắc covid mười chín hay không.
Thì bệnh nhân phải đến bệnh viện kiểm tra chụp phim.
Các thực phẩm chức năng, thuốc thảo dược chỉ hỗ trợ giảm phần nào triệu chứng mệt mỏi, đau đầu.
Trước tình trạng loạn giá khám hậu covid mười chín.
Trong một cuộc họp báo về tình hình dịch bệnh ở tp hcm vào giữa tháng 4.
Bà Lê Thiện Huỳnh Như, Phó Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Gói khám hậu covid mười chín là do một số cơ sở y tế đưa ra.
Bộ Y tế và Sở Y tế chưa có hướng dẫn cụ thể về việc này.
Tuy nhiên, sở sẽ nghiên cứu và sớm có hướng dẫn cụ thể.
Sức khỏe là điều quan trọng nhất.
Thế nhưng mỗi người dân vẫn cần tỉnh táo trước cái bẫy của quảng cáo.
Để không xảy ra những mất mát đáng tiếc.